Tại tỉnh Hải Dương, với sự quan tâm của các cấp ủy, chính quyền, sự hỗ trợ giúp đỡ của cả cộng đồng.
Các gia đình chính sách ở Chí Linh đã nỗ lực vươn lên thoát nghèo và có nhiều đóng góp trong phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.
Thị xã Chí Linh có trên 2.440 gia đình liệt sĩ, gần 1.200 thương binh, bệnh binh, khoảng 240 mẹ Việt Nam anh hùng và nhiều người tham gia kháng chiến.
Nhân dịp kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, thị xã Chí Linh chuẩn bị khánh thành đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ được xây dựng với tổng kinh phí hơn 40 tỷ đồng.
Công trình thể hiện tinh thần uống nước nhớ nguồn của các cấp ủy Đảng, chính quyền và toàn thể nhân dân thị xã Chí Linh với các anh hùng liệt sĩ.
Bên cạnh đó, 10 gia đình chính sách khó khăn được hỗ trợ mỗi hộ 50 triệu đồng từ ngân sách nhà nước để xây dựng nhà ở.

công trình thể hiện tinh thần uống nước nhớ nguồn của các anh hùng liệt sĩ được xây dựng nhà ở